Sáng nay mùng 1 tháng 11 trình bày tờ trình của Chính phủ tại kỳ họp thứ tư.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành khẳng định việc sửa đổi luật đất đai là cần thiết.
Nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế, phát huy nguồn lực đất đai.
đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Một trong những quan điểm được nhấn mạnh là đảm bảo sự nhất quán.
Ổn định, kế thừa của hệ thống pháp luật đất đai.
Dự thảo luật đất đai sửa đổi gồm 16 chương, 245 điều.
Trong đó giữ nguyên 28 điều, sửa đổi bổ sung 184 điều.
Bổ sung mới 41 điều và bãi bỏ 8 điều.
Hàng loạt chính sách mới được thể hiện trong dự án luật này.
Đáng chú ý, dự thảo luật đã quy định cụ thể nguyên tắc định giá đất.
Phù hợp với giá trị thị trường.
Hệ thống pháp luật đất đai, mở rộng thành phần hội đồng thẩm định giá đất với sự tham gia của đại diện Hội đồng nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, tổ chức tư vấn, chuyên gia về giá đất.
Để bảo đảm tính độc lập, khách quan.
Phân cấp thẩm quyền cho Ủy ban nhân dân cấp huyện quyết định giá đất.
Cụ thể, phù hợp với thẩm quyền trong giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất.
Hoàn thiện các quy định về miễn giảm tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Bổ sung các trường hợp miễn giảm theo từng lĩnh vực, địa bàn.
Ưu đãi đầu tư, các đối tượng chính sách.
Liên quan đến vấn đề này, cơ quan thẩm tra là Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Đề nghị làm rõ nguyên tắc định giá đất.
Phù hợp với giá trị thị trường quyền sử dụng đất trong điều kiện bình thường.
Đánh giá tính khả thi của quy định xây dựng bảng giá đất định kỳ hàng năm.
Làm rõ nội hàm của việc xây dựng bảng giá đất theo vị trí để phân biệt với giá đất cụ thể.
Quy định rõ về việc áp dụng các phương pháp định giá đất trong dự thảo luật.
Dự thảo luật đất đai sửa đổi lần này cũng điều chỉnh một số nội dung quan trọng.
Như hoàn thiện các quy định về các quyền của người sử dụng đất.
Quy định về thu hồi đất và chính sách bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Quy định về thanh tra, kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm, giải quyết tranh chấp, khiếu nại, tố cáo về đất đai.